Nguy cơ bị sụp đổ xuống sông. Theo Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn, khu vực sạt lở dài khoảng 20 m, khoét sâu vào móng con đường bê tông liên xã khoảng 5 m. Hiện chính quyền địa phương đã vận động các hộ dân sơ tán và cử lực lượng canh gác, ngăn chặn không cho phương tiện qua lại trên đoạn đường, đồng thời gia cố tạm thời để hạn chế việc sạt lở.
Tin quốc tế, theo Tân Hoa Xã, Trung tâm mạng lưới động đất Trung Quốc thông báo vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một trận động đất mạnh 6,2 độ Richter gần phía đông bắc đảo Đài Loan.
Tâm chấn của trận động đất sâu khoảng.
200 km, cách thành phố Cơ Long, Đông Bắc Đài Loan khoảng 185 km về phía đông. Tâm chấn được xác định ở 25,43 độ Vĩ Bắc, 123,29 độ Kinh Đông. Cơ quan giám sát thời tiết và động đất của hòn đảo này cho biết trận động đất trên có cường độ 6,8 độ Richter.
Liên quan đến diễn biến của dịch bệnh Zika, hiện nhiều nước ở Nam Mỹ tuyên bố đã phát hiện các trường hợp nhiễm loại virus nguy hiểm này.
Hôm qua, giới chức Peru đã nâng mức độ.
Cảnh báo y tế tại nước này sau khi một bệnh nhân được xác nhận đã nhiễm virus Zika hồi cuối tuần trước, đồng thời tăng cường các biện pháp đề phòng dịch bệnh lây lan.
Cùng ngày, nhà chức trách Chile cũng thông báo đã có trường hợp bệnh nhân nhiễm virus Zika đầu tiên ở nước này và bệnh nhân mang bệnh về từ Colombia.
Tại Ecuador, Bộ Y tế nước này cùng ngày xác nhận một phụ nữ mang thai đã nhiễm virus Zika và hiện đang được theo dõi chặt chẽ xem thai nhi có bị ảnh hưởng hay không.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.